Thưa quý vị, lấy ý kiến nhân dân đóng góp xây dựng văn kiện đại hội là công việc hệ trọng.
Nhằm tập hợp và phát huy trí tuệ, quyền làm chủ của nhân dân trong hoạch định đường lối.
Chủ trương quyết sách quan trọng của đất nước, thể hiện quan điểm nhất quán của Đảng là lấy dân làm gốc.
Ngày qua, dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng đã thu hút sự quan tâm.
Tham gia góp ý kiến của đông đảo người dân, nhất là những vấn đề liên quan sát sườn tới cuộc sống của họ.
Và sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân tại tỉnh Sơn La.
Dồm Cang và Triềng Khoang là hai xã miền núi khó khăn của tỉnh Sơn La.
Với hơn 90% là đồng bào dân tộc thiểu số, địa bàn rộng, dân cư rải rác, trình độ dân trí chưa đồng đều.
Song cấp ủy chính quyền sở tại đã có cách để người dân tiếp cận, tìm hiểu và góp ý vào dự thảo các văn kiện. Với văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng, chúng tôi cũng đã triển khai là đưa cho người dân nghiên cứu tại nhà văn hóa trong thời gian quy định để làm sao mà người dân nghiên cứu và đóng góp. Chúng tôi cũng tổng hợp để trình cấp trên tổng hợp theo quy định. Tuyên truyền cho người dân khi nghị quyết.
Đi vào cuộc sống thì sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến người dân. Vì vậy mà người dân sẽ là người được hưởng lợi từ cái nghị quyết của Đảng. Chính vì vậy mà trách nhiệm của người dân cần phải việc mà tham gia vào cái việc mà đóng góp vào cái dự thảo văn kiện. Với sự quan tâm của Đảng, Nhà nước và sự nỗ lực của địa phương.
Những năm qua, tỷ lệ hộ nghèo ở Rồng Cang đã giảm từ 68,2% xuống còn 8,7.
Ở Chiềng Khoang giảm 29,4%, còn 9,27%, cơ sở hạ tầng thay đổi vượt bậc.
Đặc biệt là giao thông đã được cứng hóa với tỷ lệ.
Cao, song phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn vẫn còn những hạn chế.
Mong muốn của người dân là trong văn kiện của Đảng có thêm những chủ trương.
Chính sách cụ thể có tính khả thi cao để tháo gỡ khó khăn cho vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Trong phát triển kinh tế xã hội.
Đề nghị cấp có thẩm quyền quan tâm đầu tư nước sinh hoạt tập trung.
Đề nghị hỗ trợ tìm đầu ra cho sản phẩm nông nghiệp. Có cái văn kiện cho xuống cho chi bộ ấy, nghiên cứu xem văn.